Sức mạnh của Đảng được thể hiện ở tinh thần kỷ luật tự giác, ý thức tổ chức nghiêm minh của mỗi cán bộ, đảng viên.
Nói một cách khác, kỷ luật Đảng là điều kiện tiên quyết bảo đảm sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Làm cho mọi cán bộ, đảng viên tuyệt đối phục tùng và chấp hành nghị quyết của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Thật sự trí công vô tư, dĩ công vi thượng.
Việc kịp thời phát hiện và xử lý những cán bộ đảng viên vi phạm kỷ luật của Đảng ta trong thời gian qua.
Thể hiện rõ tính đấu tranh tự phê bình và phê bình của Đảng.
Nhất là trong thời điểm hiện nay thì việc thi hành kỷ luật trong Đảng là công việc quan trọng và cần thiết.
Nhằm giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng, bảo đảm sự thống nhất về ý chí và hành động, tăng cường sức chiến đấu của Đảng.
Sau đây là những ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Những ngày qua, các tầng lớp nhân dân, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm đến thông tin.
Chung quanh vụ việc xử lý vi phạm tại Tập đoàn Dầu khí Quốc gia.
Việt Nam PVN và tin tưởng kỳ vọng vào sự nghiêm minh của Đảng mà trực tiếp là Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12.
Những cán bộ sai phạm bị xử lý đúng pháp luật, bất kể người đó là ai, cán bộ giữ chức vụ càng cao.
Càng phải chịu trách nhiệm về những vi phạm và hậu quả đã gây ra.
Tôi cho đây là sự nghiêm túc đối với những cán bộ mặc dù ở vị trí nào.
Sai phạm kỷ luật đều bị kỷ luật, đều bị chịu trách nhiệm về những các cái sai phạm của mình đã gây ra.
Tôi cho là xác đáng và Trung Đảng, Bộ Chính trị đã kịp thời để mà tạo có niềm tin nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống tiêu cực.
Còn về tiếp theo thì tôi nghĩ rằng còn phải làm vấn đề thiệt hại quá lớn tài sản thì phải có cái trách nhiệm truy cứu đến nơi đến chốn.
Rất là đúng đắn.
Và nó phù hợp.
Và tôi cũng rất là hoan nghênh và rất kỳ vọng ở Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 sáng suốt và sáng suốt hơn nữa.
Để làm sao đó trong sạch cái bộ máy lãnh đạo của Đảng các cấp từ trung ương đến cơ sở.
Tôi cho rằng cái này là cũng cái là phải nói nhẹ chứ chưa nặng.
Những sai phạm ở PVN và các cá nhân liên quan là rất nghiêm trọng. Việc kiểm điểm tự phê bình và phê bình đã được thực hiện.
Vừa làm thất thoát khối lượng lớn tài sản nhà nước.
Các báo cáo kiểm điểm đều chuẩn bị đúng hướng dẫn, không khí kiểm điểm dân chủ, đoàn kết. vừa làm giảm lòng tin của nhân dân đối với chế độ và đội ngũ cán bộ của Đảng, không thể không xử lý kỷ luật.
Qua vụ việc này cho thấy vai trò của tổ chức Đảng trong doanh nghiệp nhà nước chưa được phát huy, nhất là công tác kiểm tra, giám sát.
Nếu công tác này tiến hành thường xuyên, nghiêm túc sẽ sớm phát hiện, ngăn chặn kịp thời vi phạm, không để xảy ra hậu quả nghiêm trọng như vậy.
Đặc biệt là người đứng đầu doanh nghiệp không thực hiện đầy đủ chức trách, nhiệm vụ được giao, thậm chí làm trái quy định của pháp luật.
Không chấp hành nghiêm một số ý kiến chỉ đạo của Chính phủ.
Chúng ta còn quá yếu kém. Thì phải nói là trách ở cái chỗ công tác quản lý cán bộ và công tác kiểm tra giám sát của ngay ban tổ chức trung ương và Ủy ban kiểm tra trung ương. Đấy, để cái chỗ này nó xảy ra cái việc này chúng ta không muốn, nhưng mà đây cũng phải nói là đây là một cái bài học kinh nghiệm rút ra để cho các cái cơ quan quản lý cán bộ, công tác kiểm tra, đánh giá cán bộ thế nào cho chúng ta cho nó tốt hơn trong những thời gian tới.
Theo tôi là công tác cán bộ là công tác quan trọng hàng đầu, cho nên luôn luôn phải được quan tâm và kịp thời. Đó thì tôi.
Tôi nghĩ rằng là đây là một cái bài học đắng cay, một bài học chua xót, bài học rút ra từ xương, từ máu của nhân dân mình.
Đây là bài học cho những ai vừa qua đã.
Làm người lãnh đạo.
Nhất là những người lãnh đạo cao đó cũng nên kiểm điểm lại là coi trong thời gian mình làm đó là cái gì đúng nhất và cái gì mà mình có phạm sai lầm khuyết điểm.
Có công thì thưởng, có tội thì phạt, phải xử lý đúng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đó là quan điểm nhất quán của Đảng ta từ trước đến nay, nhằm giữ nghiêm kỷ cương, phép nước, xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp trong sạch, vững mạnh, ngang tầm nhiệm vụ. Có hiệu quả các nguồn lực phát triển và công bằng xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân, bảo đảm quốc phòng.